Do tác động của gió đông nam từ biển thổi vào.
Nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ có mưa nhỏ, mưa phùn lẫn sương mù.
làm giảm tầm nhìn xa.
Nền nhiệt trên khu vực giao động.
Là từ 14 đến 22 độ.
Sau đó từ đêm mai khi mà khối không khí lạnh.
Được tăng cường yếu, mưa sẽ tăng.
Lên diện giải rác cùng nền nhiệt.
Giảm từ 1 đến 2 độ.
Cục bộ có nơi còn rét đậm.
Nhưng đến ngày 12, khi không khí lạnh.
Suy yếu thì nền nhiệt sẽ tăng trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành.
Ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa nhỏ và có sương mù nhẹ.
Vào lúc sáng sớm với mức nhiệt cao nhất.
Giao động là từ 20 đến 23 độ.
Khu Tây Bắc có nơi sấp xỉ 26 độ.
Sau đó từ đêm mai.
Khi mà không khí lạnh tăng cường.
Nền nhiệt sẽ giảm đôi chút.
Tuy nhiên đến ngày 12, khi mà không khí lạnh suy yếu.
Thì nhiệt độ sẽ lại tăng trở lại.
Đối với các tỉnh miền Trung.
Trong hôm nay và ngày mai.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn chỉ có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt giao động là từ 17 đến 25 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ chiều tối mai.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Cũng chịu ảnh hưởng bởi không khí lạnh.
Nên có mưa rông rải rác.
Và sương mù vào lúc sáng sớm.
Cùng nền nhiệt giảm từ 1 đến 2 độ.
Nhưng đến ngày mười hai, khi mà không khí lạnh suy yếu.
thì nhiệt độ trên khu vực cũng sẽ tăng trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào.
Đến Khánh Hòa trong hôm nay và ngày mai.
Cũng phổ biến là ít mưa.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngưỡng là từ 24 đến 27 độ.
Và cũng từ chiều tối mai.
Khi mà chịu ảnh hưởng.
Của khối không khí lạnh.
Thì mưa rông sẽ tăng lên diện giải rác.
Cùng nền nhiệt giảm đôi chút.
Tuy nhiên đến ngày 12 khi mà nền nhiệt sẽ tăng trở lại.
Riêng khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới.
Đều ổn định là ít mưa.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngưỡng là từ 27 đến 30 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên.
Do nằm xa khối không khí lạnh.
Nên thời tiết nơi đây ít bị tác động.
Trong 3 ngày tới.
Khu vực này chỉ có thể xảy ra những cơn mưa rông cục bộ.
Vào lúc chiều tối với lượng không nhiều.
Ban ngày trời nắng với nền nhiệt giao động.
Là từ 15 đến 29 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Tại đây duy trì trạng thái.
Thời tiết chỉ có mưa cục bộ vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ trưa chiều.
Giao động là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.